Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa có văn bản đồng ý phương án nghỉ Tết Tân Sửu 2021.
Do Bộ Lao động Thương binh Xã hội đề xuất. Theo đó, người lao động sẽ được nghỉ Tết 7 ngày.
Dịp Tết âm lịch Tân Sửu 2021, cán bộ công chức viên chức và người lao động được nghỉ Tết 7 ngày.
Thời gian từ ngày 10 tháng 2 năm 2021 đến ngày 16 tháng 2 năm 2021 dương lịch.
Tức là ngày 29 tháng Chạp năm Canh Tý, đến ngày mùng 5 tháng Giêng năm Tân Sửu.
Cũng trong quyết định này, Thủ tướng đã đồng ý phương án nghỉ lễ Quốc khánh năm 2021.
Sẽ bổ sung một ngày nghỉ liền kề sau ngày hai tháng.
Các cơ quan đơn vị thực hiện lịch nghỉ trên được Thủ tướng giao nhiệm vụ bố trí.
Sắp xếp các bộ phận làm việc hợp lý để giải quyết công việc liên tục.
Bảo đảm tốt công tác phục vụ tổ chức cá nhân.
Các cơ quan đơn vị không thực hiện nghỉ cố định thứ bảy và chủ nhật hàng tuần.
Sẽ căn cứ vào chương trình, kế hoạch cụ thể của đơn vị để bố trí lịch nghỉ cho phù hợp.